Tại thủ đô Viêng Chăn của Lào, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đồng chủ trì hội thảo chuyên đề về chính sách pháp luật về giáo dục nghề nghiệp và giải quyết việc làm và công tác phối hợp xử lý đơn thư khiếu nại tố cáo giữa các cơ quan Quốc hội và Chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Những lần hội thảo chung này không chỉ nhằm thực hiện thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước mà còn là minh chứng cho mối quan hệ ngày càng thiết thực, hiệu quả giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam và Lào.
Phát biểu tại hội thảo, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 của Việt Nam và nhiệm kỳ khóa 8 của Lào, Quốc hội hai nước đã 8 lần tổ chức hội thảo chung, trong đó hai chủ tịch Quốc hội đã đồng chủ trì 4 hội thảo.
Có thể nói, quan hệ hợp tác nghị viện đặc biệt đó chỉ có thể có được giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Lào.
Điều này càng thể hiện rõ vai trò trách nhiệm của Quốc hội hai nước đối với những vấn đề quan trọng của đất nước và là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác ngày càng thiết thực, hiệu quả giữa Đảng, Nhà nước Việt Nam và Lào.
Tại hội thảo, lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội và các bộ ngành của Việt Nam và Lào đã tập trung chia sẻ kinh nghiệm liên quan đến việc phân cấp quản lý giữa các ngành liên quan đến giáo dục kỹ năng nghề nghiệp, tập huấn nghề nghiệp và đào tạo nghề đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Kinh nghiệm trong tiếp nhận, kiểm tra, nghiên cứu và xử lý đơn thư khiếu nại tố cáo và bài học rút ra từ thực tiễn giám sát và phối hợp trong công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Sự phối hợp giữa cơ quan Quốc hội với các bộ ngành để thúc đẩy việc giải quyết có hiệu quả những vấn đề phát sinh trong thực tiễn, đòi hỏi phải tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật trong các lĩnh vực này ở mỗi nước.